Ngày 18 tháng 5, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ phát động Ngày hội Phụ nữ khởi nghiệp sáng tạo năm 2019.
Đây là lần thứ hai Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ phát động phong trào này.
Trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Nam đã tập trung triển khai đồng bộ các hoạt động thực hiện đề án 939.
Về hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp giai đoạn 2017-2025 nhằm thay đổi nhận thức, khơi dậy tinh thần khởi nghiệp.
Khởi sự kinh doanh, tiềm năng và sức sáng tạo của phụ nữ.
Đây là một trong những giải pháp thiết thực để hội và các cấp, các ngành hỗ trợ phụ nữ không chỉ thoát nghèo.
Có cuộc sống ổn định mà còn có thể phát triển kinh tế một cách bền vững, vươn lên làm giàu, góp phần giảm nghèo cho địa phương.